Qua từng bức ảnh của nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng.
Nhiều người không chỉ nhìn thấy hình ảnh một phóng viên sông sáo, đầy nhiệt huyết.
Từng có mặt ở khắp mọi nơi trên các cung đường, trong các sự kiện.
Mà còn thấy được cả sự chuyển mình của đất nước, sự phát triển của khoa học kỹ thuật.
Cũng như phản ánh chân thực cuộc sống tại những nơi ông đã từng đặt chân.
Và có lẽ nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến là một trong những người cảm nhận rất rõ điều đó.
Là một đồng nghiệp, người bạn thân thiết luôn bên cạnh cùng ông chia sẻ vui buồn.
Nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến cho rằng những bức ảnh của Phạm Tiến Dũng.
Cũng chính như con người ông, luôn chân thành, luôn nhiệt huyết.
Phóng sự ghi lại quá trình chuẩn bị của các nhà du hành trên tàu vũ trụ Liên hợp 37.
Con tàu đã đưa nhà du hành vũ trụ Phạm Tuân cùng với nhà du hành vũ trụ Soviet Gorbatko vào quỹ đạo.
Lúc bấy giờ, nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng đang là phóng viên thường trú của Thông tấn xã tại Liên Xô.
Nên ông có nhiều thuận lợi để tác nghiệp, hoàn thành nhiệm vụ mà cơ quan giao phó.
Được sống và trải nghiệm cùng với những nhà du hành vũ trụ.
Bằng chuyên môn của nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng đã lưu lại được quá trình tập luyện đầy gian khổ của họ.
Cũng như hoạt động thể thao, giải trí bằng những bức ảnh chân thực, sinh động. Tôi có cái may mắn là lúc.

Thì tôi được chụp, tôi chụp rất nhiều các cái hoạt động luyện tập này, thể dục thể thao này, vui chơi này, các cái gia đình của các phi công vũ trụ đến thăm nhau.
trong ảnh của tôi các bạn có thể thấy là
Thì chúng ta trong ảnh của tôi các bạn có thể thấy là phi công vũ trụ Gorbatko đang hướng dẫn Phạm Tuân.
Các thao tác ở trên cái khoang lái.
Rồi hình ảnh trong cái khoang đổ bộ nó rất là nhỏ.
Rồi những hệ luyện tập ở trên những cái máy tập.
Để có sức khỏe để có thể bay được.
Thì những hình ảnh nó chụp rất là nhiều.
Sự kiện phóng tàu vũ trụ giữa Việt Nam và Liên Xô.
Vào năm 80 thực sự là một cái sự kiện vô cùng quan trọng.
Thông tấn xã Việt Nam có các phóng viên ảnh.
Như nhà báo Tiến Dũng, nhà báo Lê Phức.
Nhà báo Đinh Quang Thành.
Là những người đầu tiên và sớm ghi lại được những hình ảnh.
Từ những khâu chuẩn bị cho đến những lúc.
Phóng tàu vũ trụ.
Và có thể những hình ảnh đó lúc đó ngay bản thân cá nhân tôi.
Cũng còn ít tuổi, nhưng tôi vẫn nhớ như in những cái hình ảnh rất là xúc động.
Khi mà chụp những cái nhà phi hành gia hai nước.
Rồi kể cả những hình ảnh mà các phóng viên ảnh của Thông tấn xã Việt Nam.
Chụp chung với các phi hành gia những lúc mà cái tàu vũ trụ phóng lên.
Thực sự nó là một cái sự kiện công nghệ kỹ thuật mà Việt Nam lúc đó.
Rất là xa lạ.
Nó cũng mang lại cái niềm tự hào và sự đóng góp của các nhà báo Thông tấn xã Việt Nam.
Có thể nói rằng mang tính chất thời khắc rất là lịch sử.
Nếu không có những hình ảnh ghi lại như lúc đó thì lúc đó người dân Việt Nam sẽ không biết.
Được sự kiện đó và thế hệ mai sau sẽ không có được những hình ảnh vô cùng quan trọng như vậy.
Trong các bức ảnh của chuỗi phóng sự, nổi bật nhất có thể kể đến là bức ảnh Đại tướng Võ.
Nguyên Giáp đến thăm hỏi, động viên các nhà du hành hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bên cạnh đó là hình ảnh hai nhà du hành mỉm cười tự tin trong giờ tập luyện.
Hay bức ảnh nhà du hành vũ trụ Gorbatko chỉ dẫn tận tình cho đồng chí Phạm Tuân về các.
Kỹ thuật điều khiển trong khoang tàu. Tất cả như vừa mới diễn ra ngày hôm qua.
Nhờ sự lưu giữ tuyệt vời của nhiếp ảnh.
Tôi rất thích là có cái ảnh hai nhà du hành vũ trụ. Người ta cảm thấy rất là thân mật. Dùng từ bây giờ.
Là coi như là cạ với nhau đấy. Và những ảnh chụp rất là tốt. Đồng thời bên cạnh những cái ảnh chính đó có cả.
Anh ấy chụp nhiều, có cái rất cận, nhưng bao giờ cũng bộc lộ những cái khuôn mặt rất là tự tin.
Rất là bình đẳng, rất là có vẻ rất là thân mật, đồng thời là có trách nhiệm những nhà khoa học.
Đồng thời lại chụp cả những cái cả người, kể cả những lúc vui nhất. Trong ảnh có những cái ảnh.
Anh Tiến Dũng anh lùa cả vào những cái đời sống riêng, những cái niềm vui nho nhỏ.
Đó có cả ảnh đồng chí Tổng Tư lệnh Võ Nguyên Giáp cũng đến dặn dò, gặp gỡ. Tức là cái chiều sâu của bộ ảnh.
Nó được bộc lộ qua rất nhiều những ý ảnh khác nhau. Có mặt cùng với nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến.
Dũng trong những ngày tác nghiệp tại thành phố ngôi sao của Liên Xô cũ là nhà báo Nguyễn Văn Vinh.
Lúc đó là quay phim của Đài Truyền hình Việt Nam. Ông Vinh vẫn nhớ như in những ngày tháng mình.
Cùng đồng nghiệp tác nghiệp tại nơi này. Đối với ông, đó là một kỷ niệm đẹp.
Trong suốt những năm tháng công tác, trong vai trò là người lưu giữ lịch sử bằng hình ảnh.
Để rồi cho tới hôm nay, mỗi khi có cơ hội được gặp lại bạn cũ.
Hai người lại kể cho nhau nghe về những ngày tháng đáng nhớ đó.
Nhờ cái công việc của mình làm về truyền hình nên tôi cũng có nhiều dịp qua Liên Xô.
Đấy, cũng khoảng trên 10 lần. Thế nhưng mà một trong những cái lần ấn tượng nhất.
Tức là cái dịp mà Đài Truyền hình Việt Nam cử tôi và anh Phạm Hải sang để quay cái quá trình.
Luyện tập của cái đội bay của Việt Nam với lại Liên Xô chuẩn bị cho một cái chuyến bay vào vũ trụ.
Cái bộ ảnh của anh Dũng là một cái bộ ảnh hết sức là quý, rất là ấn tượng và cũng ghi được đầy đủ.
Các cái quá trình luyện tập cũng như là những các cái sự kiện quan trọng.
Đối với nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng và những người bạn cùng thời, nước Nga là nơi lưu giữ nhiều.
Kỷ niệm đẹp của những tháng ngày tuổi trẻ đầy hoài bão và ước mơ. Bởi với họ, những tháng ngày đó là.
Những tháng ngày với biết bao kỷ niệm đẹp thời sinh viên đầy trân trọng, yêu thương. Đó là lý do mà họ.
Tổ chức triển lãm Nơi ấy nước Nga, một triển lãm giới thiệu đến công chúng vẻ đẹp, con người và.
Những tháng ngày sôi nổi ấy của họ. Và tác phẩm Chuyến bay vũ trụ đầu tiên của nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến.
Dũng được trưng bày ở nơi trang trọng nhất với thật nhiều tình cảm dành cho nước Nga tươi đẹp. Để.
Mỗi khi được ngắm nhìn lại có cảm giác được về nhà và mỗi khi xa lại nặng lòng thương nhớ. Chuyến bay.
Vũ trụ đầu tiên không chỉ có giá trị nghệ thuật đối với nền nhiếp ảnh Việt Nam mà còn mang giá trị.
Tư liệu lịch sử đáng quý để những thế hệ sau có thể hiểu thêm về một trong những khoảnh khắc đáng nhớ của dân tộc.
Chúng tôi có may mắn là trong cái chuyến bay Xô Viết năm 1980 với sự tham gia của nhà du hành vũ trụ.
Gorbatko và Phạm Tuân thì chúng tôi được tham gia tường thuật cái sự kiện này. Có thể nói là đây là.
Những cái kỷ niệm quan trọng nhất trong cuộc đời làm báo.
Nhất là nó lại diễn ra vào những cái năm đầu tiên mình bước vào nghề báo, thành thử cho nên đây là.
Có cái sự kiện rất là đáng nhớ. Tôi được trực tiếp tường thuật cái thời điểm phóng cái con tàu vũ trụ.
Mang hai nhà du hành vũ trụ phóng lên trên không. Và tôi cũng là người trực tiếp đi đón anh Hùng Phạm.
Đi đón hai nhà du hành vũ trụ từ vũ trụ trở về.
Tôi cho đấy là một cái hạnh phúc rất là lớn của người làm báo.
Và sau này thì chúng tôi càng thấm thiết cái việc đấy.
Chỉ có nghề làm báo mới cho chúng ta được một cái cơ hội.
Được đi, được nhìn thấy, được tiếp xúc, được gặp gỡ những con người.
Mà đôi khi là cái công việc của họ vượt quá cái sự tưởng tượng của mình.
Cái thành tích của họ vượt qua cái sự tưởng tượng của mình.
Có mặt tại triển lãm này, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Tuân.
Đã được sống lại những năm tháng tuổi trẻ đầy oanh liệt.
Qua những bức ảnh được nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng ghi lại.
Gần 40 năm về trước tại thành phố Ngôi Sao.
Với thành tích này, năm 1980, nhà du hành vũ trụ Phạm Tuân.
Đã được trao tặng danh hiệu Anh hùng lao động Việt Nam, Huân chương Hồ Chí Minh.
Cùng năm đó, ông cũng vinh dự trở thành một trong những người nước ngoài đầu tiên.
Được trao tặng danh hiệu.
Anh hùng Liên Xô, Huân chương Lenin.
Bức ảnh gần 40 năm đối với tôi rất quen thuộc.
Nhưng hôm nay trở lại phòng tranh này mà được nhìn lại những bức ảnh đó.
Thì lòng tôi vô cùng tự hào.
Và tự hào bởi vì mình đã là người Việt Nam đầu tiên được sánh vai.
Cùng với lại Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa anh em bay vào vũ trụ.
Và tất cả những cái gì mà tác giả.
Ghi lại hôm nay.
Thì đều thể hiện một cái gì đó mà chúng ta bay vào vũ trụ đó là.
Tình dân nghĩa đảng, tình đoàn kết quan hệ.
Giữa hai nước nâng cho tôi bay được.
Tất nhiên tôi luôn luôn phải cảm ơn tất cả những người đồng hành với tôi.
Và những người mà đi cùng chúng tôi ghi lại những tấm hình này.
Tôi nghĩ không phải đây là hình ảnh tôi.
Và hình ảnh đại diện của người Việt Nam chúng ta đã có một thời kỳ như thế.
Và có lẽ là để lại.
Cho lại sau này con cháu nhìn thấy à, đất nước ta đã đi lên như thế này.
Đã bay như thế này thì họ sẽ phấn đấu tiếp tục hơn nữa.
Có thể nói, với phóng sự ảnh chuyến bay vũ trụ đầu tiên.
Nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng đã ghi lại một sự kiện lịch sử.
Mang nhiều ý nghĩa chính trị, khoa học, kinh tế quan trọng.
Để rồi trong tác phẩm Một Nhành Xuân.
Nhà thơ Tố Hữu đã viết để ca ngợi con người Việt Nam thật xúc động biết bao.
Lạ lùng chưa, ta sống thật đây.
Gian khổ đêm ngày.
Mà cứ tưởng bay trong mơ ước.
Bữa cơm khoai, ít cá nhiều rau.
Mà ngăn sông làm điện.
Quan điền làm giàu.
Chân dép lốp mà lên tàu vũ trụ.
Thành công của chuyến bay là minh chứng cho những khả năng của con người Việt Nam trong kỷ nguyên mới.
Kỷ nguyên nhân dân Việt Nam đã làm chủ đất nước.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội tươi đẹp.
Và phóng sự ảnh chuyến bay vũ trụ đầu tiên của nghệ sĩ nhiếp ảnh Phạm Tiến Dũng.
Sẽ là những tư liệu đầy quý giá và quan trọng trong kỷ nguyên đó.
Để sẽ còn được lưu lại và nhắc nhớ mãi về sau.